Khoảng 20 h 22 phút ngày 22 tháng 1 năm 2014, người dân tại thôn Sồi Cầu, xã Thái Học, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Phát hiện nhà nghỉ Thành Công có những dấu hiệu bất thường.
Không sáng đèn, cửa nhà nghỉ mở toang. Đã lên tiếng nhưng không thấy ai đáp lời.
Những người chứng kiến đã cùng nhau vào nhà xem có chuyện gì thì phát hiện bà Đào Thị Minh.
Sinh năm 1960, đã chết tại phòng ngủ ở tầng 1, trên người có nhiều vết thương.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, tử thi và tài liệu điều tra ban đầu, cơ quan điều tra xác định.
Đây là vụ án giết người, cướp tài sản có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng giết chị Minh đã cướp đi sợi dây chuyền vàng.
Quá trình thu thập tài liệu và nhân chứng, tổ công tác đã được một nhân chứng ở xã Thái Học cho biết.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 22 tháng 1.
Người này phát hiện hai thanh niên khoảng 20 tuổi đi bộ tới khu vực nhà nghỉ của chị Minh.
Ra phía bờ ruộng thôn Sồi có biểu hiện lạc đường.
Sau đó đã hỏi đường, đi đến khu vực ngã Ba Phủ.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, tất cả tình tiết và dấu vết đã được lần tỉ mỉ.
Các trinh sát đã phát hiện và thu giữ một chiếc áo khoác màu xanh.
Trên áo có dính vết màu nâu, nghi là máu, ở bụi cây gần đường quốc lộ 20 ra ngã Ba Phủ.
Tại đây người dân cho biết.
Vào khoảng 17 giờ 45 phút ngày 22 tháng 1.
Có hai thanh niên khoảng 20 tuổi đi bộ trên đường 20 hướng từ nhà nghỉ Thành Công đến ngã Ba Phủ.
Thuê một chiếc xe taxi chở đi thị trấn Lai Cách.
Trước đó, một trong những dấu vết nghi vấn nhất mà cơ quan điều tra thu được tại nhà nghỉ Thành Công.
Là bản photo chứng minh nhân dân mang tên Vũ Kim Trọng.
Hướng điều tra được lực lượng đánh án nhận định.
Đây khả năng là một trong những đối tượng có liên quan.
Sau khi sàng lọc đối tượng.
Cơ quan công an biết được cùng với Trọng, Vũ Kim Mạnh, sinh năm 1990.
Phạm Văn Thái, sinh năm 1990, Lê Đăng Nên, sinh năm 1990.
Đều trú tại Hòa Loan, Nhân Quyền, Bình Giang, Hải Dương.
Các biện pháp nghiệp vụ được tiến hành cẩn trọng.
Qua xác minh nơi ở của đối tượng Mạnh, Tùng, Thái đều vắng mặt tại địa phương.
Riêng đối tượng Nên đã được triệu tập và khai nhận như sau.
Cách đây khoảng một tháng, Nên, Mạnh, Tùng, Trọng vào thuê nhà nghỉ trọ.
Tại Sao Đỏ, Chí Linh, Hải Dương để đánh bạc.
Tại đây, chủ nhà trọ yêu cầu các đối tượng trên phải nộp photo chứng minh thư.
Để đăng ký tạm trú với cơ quan công an.
Sau khi Trọng, Tùng đã đưa chứng minh thư nhân dân của mình cho nên photo đưa cho chủ phòng trọ.
Do photo thừa một bản nên đối tượng nên để tại phòng trọ.
Khi cơ quan công an đưa chiếc áo thu được trước đó cho Nên nhận dạng.
Nên xác định ngay lập tức đó là chiếc áo của Vũ Kim Mạnh.
Lập tức, ban chuyên án chỉ đạo các mũi truy bắt Vũ Kim Mạnh.
Sinh năm 1990, ở Hòa Loan, Nhân Quyền, Bình Giang.
Sau gần 20 giờ đồng hồ, hung thủ Vũ Kim Mạnh đã bị các trinh sát bắt tại Chí Linh.
Tại cơ quan công an, đối tượng Mạnh thừa nhận đã cùng với Phạm Văn Thái.
Sinh năm 1990 ở Hòa Loan, Nhân Quyền, Bình Giang, gây ra vụ án nêu trên.
Hai đối tượng Mạnh và Thái đều là những con bạc chuyên nghiệp.
Trước đó, Mạnh cùng với Thái bị thua bạc tại Quảng Ninh.
Đó là một phần lý do Thái bàn với Mạnh về nhà nghỉ Thành Công ở Sồi Cầu.
Xã Thái Học, huyện Bình Giang, giết bà chủ nhà nghỉ, lấy tiền nướng vào cờ bạc.
Các đối tượng khai nhận chọn nhà nghỉ chị Minh vì chúng biết nạn nhân thường ở nhà một mình.
Chiều ngày 21 tháng 1, Mạnh rủ Thái đi mua một con dao bầu với giá 50.000 đồng để làm hung khí gây án.
Khoảng 18 giờ ngày 22 tháng 1, phát hiện chỉ thấy có một mình chị Minh ở nhà.
Nên Mạnh cầm dao đâm liên tiếp vào vùng ngực.
Bụng, cổ tay chị Minh, làm chị Minh bị gục ngã nằm tại nền nhà.
Gây án xong, Thái xông vào giật đứt sợi dây chuyền chị Minh đang đeo trên cổ.
Vứt dao gây án xuống ao sau nhà nạn nhân rồi bỏ trốn.
Mạnh đã bị bắt trong sự ngỡ ngàng khi hắn và đồng phạm vừa mới kịp bán một nửa sợi dây chuyền vừa cướp được để lấy tiền ăn chơi.
Và hành động tàn ác, dã man của chúng đã bị bại lộ chỉ sau chưa đầy 20 giờ. Dần số đông những dòng người ngoài.
Những con phố nhỏ, ngõ nhỏ. Hẳn nhiều người còn nhớ vụ án kinh hoàng xảy ra ở quận Long Biên, Hà Nội.
Vào lúc 15 h ngày 22 tháng 8 năm 2012, tại con phố nhỏ Đường Lâm, Đức Giang, quận Long Biên.
Lợi dụng chủ quán cà phê Phạm Thị Xuân Hoa đang bán cà phê một mình.
Hung thủ Triệu Quân Sự là khách uống cà phê đã dùng con dao gọt hoa quả đâm nữ chủ quán hàng chục nhát để cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Mặc dù sau 30 giờ gây án.
Hung thủ đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Nhưng vụ án đó vẫn làm nhiều người ám ảnh bởi tính chất manh động của loài tội phạm này.
Khoảng 6 tháng sau, cũng tại một con phố nhỏ.
Người dân Hà Nội lại bàng hoàng khi chứng kiến một vụ cướp tài sản giết người hết sức thương tâm.
Chiều ngày 2 tháng 2 năm 2000.
Khi người dân thôn Huỳnh Cung.
Xã Tam Hiệp.
Huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Đang chuẩn bị dọn dẹp nhà cửa.
Lễ vật để cúng ông Công ông Táo.
Và cũng chuẩn bị cho việc đón Tết Nguyên đán Quý Tị 2013.
Thì bỗng một tin dữ đến với họ.
Lúc bây giờ khoảng độ 13 giờ 30 phút ấy.
Chúng tôi thấy mọi khác hẳn với mọi ngày.
Thì thấy mọi nhà cứ rì rầm.
Chúng tôi chạy xô ra đầu ngõ thì thấy có cái mùi khác.
Mọi ngày thì chúng tôi bảo là như cái mùi xác chết.
Mùi nâu rồi thì là sau tất cả thấy cứ bủn rủn chân tay xô.
Tất cả trong xóm chạy xô ra cứ bủn rủn chân tay, thở chả ra hơi.
Chính sự bí ẩn từ thứ mùi lạ.
Nên sự đồn đoán mỗi lúc một nhanh.
Người này sang người khác.
Từ nhà này sang nhà khác.
Chúng tôi là trách nhiệm.
Là vai trò là trưởng thôn.
Và cũng như là bí thư chi bộ.
Thì cũng đi qua đây.
Qua trên khu 1 này.
Cũng thấy nhân dân là tụ tập đông.
Và trong lúc đó chúng tôi cũng chưa vấn đề họ đã hỏi nhân dân.
Thì nhân dân cũng kết hợp.
Nói là trong đi qua đây có phát hiện mùi.
Thì chúng tôi kết hợp.
Báo chưa biết là cái sự việc gì.
Nên có báo công an xã.
Và đồng thời với công an xã báo kết hợp với công an Cổ Biêu và công an huyện.
Thì lúc đó là.
Thì chúng tôi cũng cùng kết hợp với công an và xã.
Để tìm ra cái sự việc này.
Nhận được tin báo từ cảnh sát khu vực.
Và quần chúng nhân dân giám đốc công an Hà Nội.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Các phòng nghiệp vụ phối hợp với công an huyện Thanh Trì xuống hiện trường.
Để xác minh làm rõ.
Sau khi xuống hiện trường thì quần chúng nhân dân rất là đông.
Thì anh em đã triển khai công tác bảo vệ hiện trường.
Và xác định để xem đây là một vụ án.
Nó có xảy ra hay không.
Sau thời gian ngắn.
Các đơn vị chức năng của công an thành phố Hà Nội đã có mặt đầy đủ.
Căn nhà này thuộc sở hữu của ông Lê Tuấn Hòa.
Ngõ 168/186 đường Phan Trọng Tuệ.
Thuộc xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Theo lời gia chủ, mặc dù căn nhà này khá nhỏ.
Nhưng ông Ngăn làm hai phòng để cho thuê từ năm 2005 đến nay.
Người thuê nhà là anh Mai Xuân Nghị.
Sinh năm 1972, ở Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Và một người cháu họ của ông Hòa.
Càng đứng gần ngôi nhà trọ thì thứ mùi lạ đó càng nặng.
Với kinh nghiệm điều tra các vụ trọng án và bằng linh cảm nghề nghiệp.
Các điều tra viên nhận định có thể đã xảy ra án mạng trong ngôi nhà này.
Họ nhanh chóng phối hợp với chủ nhà, chính quyền địa phương để phá khóa.

Khi cánh cửa phòng trọ được mở thì thấy xác một người đàn ông nằm co quắp trên giường. Xung quanh chỗ nằm có sự xáo trộn.
Nhận định người đàn ông chết do ngoại lực tác động nên lực lượng công an đã nhanh chóng tổ chức khám nghiệm hiện trường và pháp y tử thi.
Tại hiện trường, theo nhận dạng của chủ nhà, danh tính người đàn ông được xác định ngay, đó chính là anh Mai Xuân Nghị, người thuê phòng trọ nhà ông Hòa.
Trên người nạn nhân có nhiều vết đâm, trong đó có hai vết khiến nạn nhân chết là nhát đâm vào cổ và tim. Loại dao đâm cũng được xác định ngay vì nó vứt cạnh nạn nhân.
Xác định đây không phải là một vụ tự sát, vì vết đâm đó phải do người thứ hai thực hiện vụ việc có dấu hiệu cướp tài sản.
Theo chủ nhà trọ, nạn nhân thường dùng hai điện thoại di động và hai đeo dây chuyền bạc, nhưng tại hiện trường trên người lúc này đã không còn.
Đây là vụ án có tính chất phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc Công an Hà Nội đã chỉ đạo lực lượng trinh sát tinh nhuệ tập trung phân tích quy luật hoạt động phạm tội và tung quân truy tìm theo hướng nhận định tại hiện trường.
Ngay sau khi xảy ra thì ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo thành lập ban chuyên án do ban giám đốc, đồng chí giám đốc cũng như phòng cảnh sát hình sự là chủ trì và lên tất cả các quận huyện giáp ranh cùng huyện Thanh Trì tập trung điều tra khám phá vụ án.
Và trong thời gian ngắn nhất phải điều tra khám phá ra được thủ phạm, đối tượng gây án, để một là giữ được tốt cái trật tự an toàn xã hội ở cái cơ sở đấy, ở địa phương đấy. Cái thứ hai là gì? Để cho quần chúng nhân dân yên tâm và tin tưởng lực lượng công an.
Mặt khác, để có căn cứ pháp lý chứng minh hành vi phạm tội của hung thủ một cách chi tiết, Đại tá Nguyễn Văn Quyền, trưởng phòng Cảnh sát Kỹ thuật hình sự Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo các kỹ thuật viên giỏi nhất phân tích các mẫu vật lượm tại hiện trường để phục vụ cho công tác điều tra.
Trách nhiệm của lực lượng chúng tôi là phải tham gia các hoạt động điều tra liên quan đến cái vụ án này để làm rõ, sớm làm rõ vụ án để đưa thủ phạm ra trước là pháp luật. Tôi với trách nhiệm là trưởng phòng kỹ thuật hình sự thì cũng đã trực tiếp là tổ chức lực lượng đấy, theo cái sự phân công chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố và với cái mệnh lệnh là khẩn trương điều tra làm rõ cái vụ án này.
Về cái lực lượng thì tập trung căn cứ vào cái diễn biến của vụ án.
Thì đơn vị đã chọn lựa những cái cán bộ mà có kinh nghiệm trên các cái lĩnh vực về khám nghiệm hiện trường, bây giờ là giám định về pháp y, thế rồi giám định về dấu vết, giám định về dấu vết sinh học, vân vân.
Tuy nhận định ban đầu của cơ quan công an là một vụ án mạng và có dấu hiệu cướp tài sản, nạn nhân cũng được xác định là anh Mai Xuân Nghị sinh năm 1972 ở Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Tuy nhiên, khi gây án, hung thủ đã xóa sạch.
Dấu vết nên công tác khám nghiệm hiện trường chưa mang lại kết quả.
Chỉ duy nhất căn cứ vào vết đâm vào cổ và tim nạn nhân có tính chất quyết định.
Chứng tỏ hung thủ thực hiện hành vi phạm tội rất quyết liệt.
Điều đó thể hiện hung thủ có mâu thuẫn gai gắt với nạn nhân.
Mặt khác, hung thủ giết người cướp tài sản trong đêm lại chính trong ngôi nhà trọ của nạn nhân.
Sau đó khóa trái cửa nên cơ quan điều tra xác định nạn nhân và hung thủ có quen biết nhau.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và công tác nắm tình hình.
Tôi đánh giá đây là một vụ án giết người cướp của.
Cái đối tượng ở đây khả năng nhiều là có quan hệ với nạn nhân tương đối thân thiết.
Mà đối tượng ở đây thì cái tầm tuổi chúng tôi tính là khoảng độ từ 25 đến 30 tuổi.
Với cái nhận định về đối tượng như vậy.
Thì chúng tôi tập trung vào rà soát tất cả những quan hệ của nạn nhân.
Xung quanh khu vực hiện trường.
Bởi vì đây là đối tượng rất là phức tạp trong cái quan hệ theo phản ánh của nhân dân.
Đối tượng thanh niên ra vào cái nhà trọ này nhiều.
Mà số cái người mà quan hệ với nạn nhân này thì cũng trọ ở gần đây xung quanh.
Cái thứ hai là chúng tôi phải tập trung đi rà soát ở trong thành phố Hà Nội này.
Sau khi hoàn thành công tác khám nghiệm hiện trường, pháp y tử thi và có những nhận định ban đầu.
Về hướng điều tra.
cũng như hướng trốn chạy của thủ phạm từ sự chỉ đạo thống nhất và toàn diện.
Của đồng chí Nguyễn Đức Trung, Giám đốc Công an Hà Nội.
Phòng cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Trì cùng các phòng nghiệp vụ.
Đã khẩn trương tổ chức cuộc họp để phân công bố trí lực lượng triển khai các phương án truy tìm.
Ban chỉ đạo chuyên án xác định là đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ án giết người cướp tài sản.
Thế và khả năng là nó liên quan đến các đối tượng.
Ở nhiều các địa bàn khác nhau.
Cho nên là để làm rõ được vụ án này phải huy động rất nhiều các cái lực lượng.
Và các phương tiện để phục vụ cho quá trình điều tra làm rõ vụ án.
Công an huyện Thanh Trì đã huy động toàn bộ 100% cán bộ chiến sĩ của đội điều tra hình sự.
Và điều tra các đơn các.

và tang vật của vụ án theo sự chỉ đạo của ban chỉ đạo

Thành nhiều tổ công tác nắm bắt tình hình và truy tìm đối tượng ở xung quanh khu vực gây án.
Các địa bàn lân cận và những nơi mà lực lượng công an nhận định có thể đối tượng đang lẩn trốn.
Một lực lượng trinh sát có mặt tại địa điểm công cộng tập trung đông người như bến xe Giáp Bát.
Gia Lâm, Mỹ Đình, Yên Nghĩa và các tuyến xe khách, taxi để nắm bắt thông tin từ lực lượng bảo vệ.
Lái xe và quản lý bến xe.
Một lực lượng tiếp cận ở những điểm thanh niên hay tụ tập, điểm truy cập internet để tìm manh mối.
Việc có thể đối tượng tra trộn vào đám đông để nghe ngóng tình hình như trường hợp nhiều hung thủ sau khi gây án.
Đã nán lại để nghe ngóng tín hiệu điều tra của cơ quan công an.
Nhà nghỉ khách sạn là những nơi mà các đối tượng sau khi gây án thường lánh vào đó để ẩn nấp.
Và tính toán đường trốn chạy tiếp theo.
Nên việc nắm tình hình ở nơi này cũng được triển khai.
Lực lượng công an triển khai giả soát sàng lọc hàng trăm đối tượng có biểu hiện nghi vấn sinh sống trên địa bàn.
Nắm tình hình trong quần chúng nhân dân xem họ có biết thông tin về những người lạ mặt xuất hiện.
Tại địa bàn trong thời gian vụ án xảy ra hay không.
Việc các mũi trinh sát nắm tình hình ở khu vực gây án và các địa bàn lân cận.
Được thực hiện đồng loạt, vừa bí mật vừa công khai.
Nhưng 3 ngày trôi qua, những thông tin về vụ án mà lực lượng công an thu thập được vẫn chỉ là con số 0.
Mặt khác, các tổ công tác nắm tình hình ở tầm xa, tức là ở những địa bàn xa khu vực gây án.
Với những trinh sát kỳ cựu chuyên tham gia những vụ án khó nhất là những vụ án không rõ tung tích.
Và đã từng phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an các tỉnh trong điều tra khám phá các vụ trọng án.
Nhưng 3 ngày qua đi, các anh đã vượt.
Trăm cây số qua nhiều địa bàn, nhưng thông tin về vụ án vẫn bế tắc.

Cao cấp độ tăng cường lượng các trinh sát đã phối hợp với đội kiểm tra liên ngành 141.
Rầm rộ chấn áp những đối tượng sừng sỏ, khả nghi, lai vãng.
Có mặt trên địa bàn thủ đô hoạt động lưu động trên tất cả các tuyến phố.
Đề phòng đối tượng có thể trà trộn ở những tuyến phố trung tâm.
Hung thủ tính toán giữa những dòng người tấp nập sẽ là điều kiện giúp hắn trốn chạy.
Mặt khác, lực lượng công an làm mạnh tay nên đối tượng gây án có thể vào các nhà nghỉ.
Để đẩy nhanh tiến độ điều tra, khám phá, Công an Hà Nội tiếp tục tính đến phương án truy tìm hung thủ.
Là kiểm soát chặt chẽ các hiệu vàng bạc, các cửa hàng điện thoại di động.
Để truy tìm ra tăng vật mà đối tượng bán đi để đối tượng trốn chạy.
Mặc dù cuộc truy tìm hung thủ vụ giết người đàn ông trong phòng trọ giữa một thành phố.
Mà dân số lên đến gần chục triệu người là vô cùng khó khăn.
Nhưng với kinh nghiệm điều tra có trọng.
Ngày 8 tháng 2.
Năm 2013, tức là sau thời gian phát hiện vụ án 6 ngày.
Một tổ công tác nhận được một thông tin quý giá.
Trước đó một thanh niên lạ mặt đến thuê phòng nghỉ vào tầm 5 giờ sáng gần bến xe Giáp Bát.
Khi đến thuê, gã thanh niên không xuất trình giấy tờ.
Với lý do chỉ vào tắm rồi đi luôn nên chủ nhà đồng ý.
Các trinh sát nhanh chóng tiếp cận theo thông tin này.
Kẻ lạ mặt này rời khỏi nhà nghỉ hơn chục ngày.
Nhưng trong lúc tắm đã đánh rơi một chiếc card visit trắng chưa in chữ trên thẻ.
Có ghi một nickname Huy.
Thì cái chủ nhà nghỉ thì cho biết là các cái rít này do một người nam thanh niên.
Đã ở đây cách đây khoảng 10 ngày và họ đánh rơi.
Và người chủ nhà nghỉ này đã nhặt được ở tại cái phòng số 201 của cái nhà nghỉ.
Nhưng mà hiện tại thì cái người khách đó thì đã bỏ đi.
Bên chỗ nhà nghỉ thì cũng không biết là người khách đó là ai và đi đâu.
Thì qua cái thông tin mà từ các cái zip có chữ Huy-TN như thế này.
Chúng tôi xác định rằng đây là một cái nick Yahoo hoặc là một cái nick Facebook.

Hiện tại chúng tôi đang tiếp tục và tiến hành lần theo từ cái nick Yahoo hoặc là nick Facebook.
Những chat như thế này chúng tôi sẽ tìm kiếm để tiếp tục hoàn thiện và sẽ truy tìm hung thủ.
Các trinh sát nhận định ngay đây có thể là tên nghệ danh.
Nghệ danh ở đây có thể xác định là Thái Nguyên hoặc Tây Ninh.
Trong trường hợp này, hướng về Thái Nguyên đã được tính đến.
Mặt khác, một tổ công tác đấu tranh.
Với tội phạm công nghệ cao của công an Hà Nội đã tập trung vào nickname này.
Một tổ công tác khác lại có thông tin sau khi kẻ lạ mặt rời khỏi nhà nghỉ.
Và đến một cửa hàng ở đường Giải Phóng bán hai chiếc điện thoại di động.
Và thông tin thứ ba, cũng vào tối ngày 8 tháng 2 năm 2013.
Một mũi trinh sát quản lý bến xe Giáp Bát cung cấp thông tin.
Một thanh niên giống như các trinh sát miêu tả đã đi xe ôm tới bến xe này.
Và lên chiếc xe có biển số 20, biển số của tỉnh Thái Nguyên.
Tổ công tác phòng chống tội phạm công nghệ cao cho biết.
Từ thông tin in trên các visit rơi tại hiện trường.
Các trinh sát đã xác định chủ nhân của nó nhiều lần trò chuyện trên mạng.
Đã giới thiệu mình tên là Huy, mang họ Bàn và quê ở Thái Nguyên.
Sâu chuỗi các thông tin thu thập được, một tổ trinh sát đã nhanh chóng lần tìm về Thanh Nguyệt.
Xác định hướng hung thủ trốn chạy, Công an Hà Nội đã có cuộc trao đổi với Công an tỉnh Thái Nguyên.
Để hỗ trợ khi lực lượng trinh sát hướng về tỉnh này.
Để phối hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã thành lập ban chỉ đạo để cùng điều tra phá án.
Căn cứ và những chi tiết như đối tượng có thể.
Tên là Huy mang họ Bàn.
Ban chỉ đạo đẩy nhanh vụ án.
Đã chỉ đạo khắp phòng nghiệp vụ công an các huyện thành phố.
Xác minh hai thông tin trên.
Đặc biệt là xác minh thông tin những địa danh có nhiều người mang dòng họ Bàn.
Một nghi vấn đã được phân tích, đó là tài xế Sa Mộng Đạt.
Thuộc huyện Phú Lương, nơi tập trung đông những người mang dòng họ Bàn.
Có một thanh niên biểu hiện ăn chơi.
Nhưng gia đình cho biết.
Thanh niên đó đã lên Hà Nội làm ăn và rất ít khi ở nhà.
Xác định thông tin đó có giá trị.
Nên lực lượng công an đã đề nghị gia đình và chính quyền địa phương phối hợp.
Giúp đỡ xác minh mối quan hệ họ hàng, bạn bè để biết người thanh niên đó đang ở đâu.
Khép lại vụ án, người dân phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một an tâm có một cái Tết Nguyên đán bình yên.
Còn với các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự tỉnh Bình Dương.
Thêm một chiến công là thêm những kinh nghiệm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đầy cam go nhưng cũng đầy vinh quang này.